Sáng ngày 16 tháng 12 tại Hà Nội, cộng đồng các dòng họ Việt Nam và Liên hiệp Khoa học Công nghệ ứng dụng UIA.
Đã tổ chức hội thảo khoa học toàn quốc bàn về nguồn gốc các dòng họ Việt Nam.
Những năm gần đây, việc các dòng họ tại Việt Nam tiến hành tìm tòi, nghiên cứu về các vị khởi tổ, thủy tổ.
Nơi phát tích dòng họ qua việc thu thập, dịch thuật và biên soạn các bộ cổ phả diễn ra tích cực.
Để tạo sự đoàn kết và phát huy bản chất tốt đẹp, góp phần xây dựng đất nước văn minh, dân chủ, giàu mạnh và hạnh phúc.
Cộng đồng các dòng họ Việt Nam và Liên hiệp Khoa học ứng dụng UIA đã tổ chức hội thảo chuyên đề.
Bàn sâu về nguồn gốc các dòng họ, làm rõ vai trò vị trí của các dòng họ hiện nay.
Các tham luận tại hội thảo đưa ra nhiều vấn đề như các dòng họ và cội nguồn của dân tộc Việt Nam.
Thuyết biến đổi gen qua các thiên di địa lý, chứng cứ tộc họ từ tư liệu khảo cổ học.
Họ tên người Việt có từ thời Hùng Vương, nghiên cứu các dòng họ, cơ sở khoa học và phương pháp giải quyết các vấn đề đặt ra.
Nhiều tư liệu thông tin về xuất xứ, các mốc phát triển chính và hiện trạng cũng được đại diện một số dòng họ thông báo.
Qua hội thảo, các chuyên gia, nhà khoa học, nhà nghiên cứu đã thẳng thắn thảo luận, phản biện.
Chung quanh nội dung nguồn gốc các dòng họ Việt trong tương quan nguồn gốc dân tộc Việt.
Nhằm đưa ra những kết luận sơ bộ, tạo tiền đề cho các hội thảo sau này.